Các Marx là một nhà tư tưởng vĩ đại của nhân loại, có ảnh hưởng lớn nhất trong mọi thời đại.
Học thuyết do ông sáng lập là ngọn đèn soi sáng con đường cách mạng cho giai cấp vô sản và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Nhân kỷ niệm 200 năm ngày sinh của ông, truyền hình nhân dân sẽ dành một phần thời lượng đặc biệt để nhớ về Các Mác.
Người đặt nền móng vững chắc cho sự nghiệp giải phóng loài người khỏi mọi hình thức nô dịch, áp bức, bóc lột và tha hóa.
Đã nhiều năm nghiên cứu về chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, giáo sư tiến sĩ, nhà giáo nhân dân Trần Văn Bính cho rằng.
Nếu trong thần thoại Hy Lạp, nhân vật Promete đã hy sinh bản thân mình lên thiên đình, mang lửa về sưởi ấm cho nhân loại.
Giúp nhân loại bớt đi sự lạnh giá trong kỷ nguyên băng hà để tiếp tục phát triển đến ngày hôm nay.
Thì cũng sẽ là không quá khi chúng ta nói rằng Karl Marx là một Promete.
Của thời kỳ lịch sử mới.
Marx đã hy sinh toàn bộ tâm lực, trí tuệ và thể lực của mình để tìm ra ánh sáng soi rọi cho con đường của nhân loại đi tới buổi bình minh rực rỡ của mình.
Trong tương lai. Chính người đã đánh một dấu mốc cực kỳ quan trọng trong sự phát triển nhận thức của nhân loại về lịch sử.
Để nhân loại có thể tìm ra con đường đi tới tương lai và hạnh phúc của mình. Để rồi.